Cận Tết, người trồng hoa tại các làng hoa Tây Tựu, Liên Mạc, ngoại thành Hà Nội lại tất bật chăm sóc thu hoạch hoa.
Sau rằm tháng Chạp, hoa cúc, hoa ly đã bắt đầu được đưa ra chợ Tết.
Năm nay nắng nhiều nên đa phần các ruộng cúc nở sớm, lượng cung hoa Tết dự báo sẽ không được nhiều nên giá hoa cũng tăng nhẹ so với mọi năm.
Hoa cúc bán trước Tết thì người nông dân thường phải chịu lỗ từ 30 đến 40% so với những lứa hoa thu hoạch đúng vào dịp Tết Nguyên đán.